Báo cáo về công tác hỗ trợ tăng trưởng tín dụng, Ngân hàng Nhà nước cho biết đến nay các tổ chức tín dụng đã bước đầu cơ cấu lại thời gian trả nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ cho trên 52.000 khách hàng với gần 18.000 tỷ đồng, đồng thời đã thực hiện miễn giảm lãi suất cho gần 6.500 khách hàng với số tiền lãi được miễn giảm khoảng 300 tỷ đồng.
Về lãi suất, Ngân hàng Nhà nước cho biết mặt bằng lãi suất huy động của tổ chức tín dụng đã liên tiếp giảm ở cả ba kỳ, ngắn hạn, trung hạn và dài hạn.
Các tổ chức tín dụng cũng đã tích cực triển khai các chương trình, gói sản phẩm tín dụng ưu đãi lãi suất thấp hơn lãi suất thông thường từ 0,5 đến 3% một năm.
Thực hiện cho vay mới hơn 354.000 khách hàng với khoảng 165 tỷ đồng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, việc điều chỉnh giảm đồng bộ lãi suất từ ngày 17 tháng 3 đã góp phần giảm bớt khó khăn cho nền kinh tế.
Kịp thời hỗ trợ vốn có chi phí hợp lý cho doanh nghiệp và người dân vay để phục hồi sản xuất, kinh doanh trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.